Thưa quý vị, với 5.000 đồng, đôi khi chúng ta chỉ có thể mua một món đồ nho nhỏ.
Nhưng với cách làm của các bạn sinh viên trường Đại học Đồng Tháp.
Ta lại có thể thấy giá trị của 5.000 thật lớn lao.
Thời gian qua, từ sự tích tiểu thành đại này mà đoàn trường Đại học Đồng Tháp.
Đã xây cất mới nhiều căn nhà giúp cho nhiều đoàn viên, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Có một nơi để trú ngụ ấm áp để an tâm học tập.
Mô hình ngôi nhà 5.000 đó là sáng kiến của đoàn viên sinh viên.
Trong việc hỗ trợ động viên sinh viên vượt qua những khó khăn trong học tập.
Và ý nghĩa của nó.
Một là tập hợp sức mạnh đại đoàn kết của tất cả sinh viên toàn trường.
Thứ hai là tạo một cái nguồn động lực cho cá nhân sinh viên đó được an tâm học tập.
Cũng như là góp phần cho xã hội giảm trong cái việc xóa đói giảm nghèo.
Đồng có thể là rất là nhỏ.
Nhưng mà nhiều bạn chung tay lại thì có thể giúp được rất nhiều cho các bạn sinh viên.
Đối với hoàn cảnh khó khăn.
Tạo điều kiện cho các bạn, gia đình các bạn có thể an tâm trong việc sản xuất.
Để các bạn.
Không chỉ tạo sự lớn mạnh về tinh thần đùm bọc, đoàn kết.
Mà với việc tạo mô hình hay.
Cùng ý nghĩa thiết thực mang lại.
Đã góp phần hun đúc.
Động viên tinh thần vượt khó.
Vươn lên của nhiều thanh niên.
Sinh viên ở Đồng Tháp.
Em thì chỉ có phụ những công việc lặt vặt như là khiêng gạch.
Hoặc là bưng bê những cái gạch.
Hoặc là nước nôi này kia cho các bạn nam làm những cái việc nặng.
Là cảm giác của em rất là vui.
Tụi em có thể góp phần công sức của nho nhỏ của mình để cho bạn có một cái ngôi nhà thật là ấm cúng, thật là hạnh phúc với gia đình.
Năm nay em Trần Ngọc Lan Hà đang học năm tư, khoa Sử địa và Giáo dục Chính trị, trường Đại học Đồng Tháp.
Hoàn cảnh gia đình thiếu thốn.
Bà nội và ba em đều mang bệnh, mất sức lao động. Nơi ở luôn trong tình trạng nắng rội mưa dột.

Vượt qua, chăm chỉ học tập và chu toàn việc nhà.
Thấy được sự nỗ lực của em, nhà trường đã tìm đến để hỗ trợ.
Sắp được ở trong ngôi nhà mơ ước, gia đình và em không khỏi ngỡ ngàng trong sự vui mừng, hạnh phúc.
Cái ngôi nhà này á là cũng từ quyên góp từ những số tiền của các bạn đoàn viên để quyên góp nên ngôi nhà tinh thần này để giúp đỡ cho em. Thì.
Cố gắng để học tập thật tốt để không phụ lòng những các bạn đoàn viên cũng như là đoàn trường, đoàn phường đã giúp đỡ cho em.
Ra đời từ năm 2010, ban đầu có tên gọi là ngôi nhà 3.000 đồng, sau đó đổi thành ngôi nhà 5.000 đồng vì để nâng mức kinh phí xây dựng.
Dù chỉ là số tiền nho nhỏ từ sự đóng góp tự nguyện hàng tháng của các bạn sinh viên, nhưng tích tiểu thành đại.
Đến nay, mô hình đã xây cất mới được 54 ngôi nhà ở khắp các nơi trong và ngoài tỉnh, với tổng giá trị gần 1,5 tỷ đồng.
Việc làm nhỏ, ý nghĩa to. Hiện mô hình vẫn đang được các đoàn viên sinh viên duy trì tốt.
Theo kế hoạch, trong năm 2020, đoàn trường Đại học Đồng Tháp sẽ tiếp tục có 4 ngôi nhà 5.000 đồng được xây thêm.